Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các đơn vị có liên quan kịp thời cung cấp giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cải cách hành chính, tránh tình trạng không hoàn thành đúng tiến độ.
Nâng cao vị trí xếp hạng ba bộ chỉ số cải cách hành chính, công bố quy trình.
Thời gian xử lý hồ sơ công việc của Ủy ban nhân dân thành phố, thống nhất phương án ghi nhận thái độ của người dân, doanh nghiệp các cấp.
Để kịp thời vận hành các quy trình nghiệp vụ liên thông nhóm thủ tục hành chính.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu đến ngày 15 tháng 7 năm 2019 có ít nhất 20 quy trình phải được duyệt và vận hành thử nghiệm trên hệ thống liên thông điện tử.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2019 thì các quy trình còn lại phải được duyệt và vận hành thử nghiệm trên hệ thống liên thông điện tử.
Và đến cuối năm, tất cả quận huyện sẽ triển khai ứng dụng này, đảm bảo thực hiện tiếp nhận, xử lý.
Phản hồi các phản ánh của người dân một cách thuận tiện và nhanh chóng.
Đồng thời đánh giá sự hài lòng việc giải quyết thủ tục hành chính tại 3 cấp.
theo nghị định số sáu mươi năm
61/2018 NDCP.